Tại diễn đàn, các doanh nghiệp đã được trực tiếp tương tác với 14 điểm cầu của thương vụ Việt Nam tại châu Âu và giải đáp về thông tin thị trường, cách thức tiếp cận và hỗ trợ kết nối đối tác tại địa bàn khu vực.
Bộ Công Thương cùng với hệ thống các thương vụ Việt Nam tại EU sẽ nỗ lực đồng hành cùng các doanh nghiệp hai bên khai thác tối đa lợi thế từ hiệp định, tích cực triển khai chương trình hành động thực thi EVFTA, tạo mọi điều kiện thuận lợi để đẩy mạnh giao thương, kết nối đầu tư, hỗ trợ giải quyết khó khăn vướng mắc phát sinh trong quá trình thâm nhập thị trường, đồng thời khuyến khích những doanh nghiệp có thực lực, quyết tâm và khát vọng để kết nối đối tác với doanh nghiệp châu Âu.